Tiếp tục thực hiện dự án mô hình chợ thí điểm bảo đảm an toàn thực phẩm.
Từ nay đến năm 2020, mỗi quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ triển khai một mô hình chợ truyền thống bảo đảm an toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 240 chợ truyền thống đang hoạt động.
Đến nay, thành phố đã phê duyệt chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn và chợ Bến Thành.
Là hai chợ đầu tiên triển khai mô hình chợ an toàn thực phẩm.
Đây là cơ sở để 24 quận huyện xây dựng mô hình chợ an toàn.
Bảo đảm 100% hàng hóa, thực phẩm kinh doanh tại chợ phải được truy xuất nguồn gốc.
Góp phần giúp người tiêu dùng yên tâm với thực phẩm.
Thành phố cũng triển khai các công tác giám sát lấy mẫu, thanh tra, kiểm tra chặt chẽ và rộng khắp.
Nhằm kiểm soát, bảo đảm an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Tới đây, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục triển khai các đề án.
Chuỗi thực phẩm an toàn, quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thịt gia cầm và trứng gia cầm.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Tập trung vào các sản phẩm của các cơ sở có nguy cơ cao gây mất an toàn thực phẩm.
Xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.